Liên quan đến 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là nhân viên của Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào đêm ngày 12 tháng 6, thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Qua điều tra truy vết xét nghiệm đã phát hiện thêm các trường hợp nhiễm khác.
Có 22 nhân viên dương tính gồm 7 nhân viên phòng công nghệ thông tin.
Và 15 nhân viên phòng hành chính quản trị của bệnh viện.
Chiều ngày 12 tháng 6, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tạm thời phong tỏa.
Để tiến hành các biện pháp phòng chống dịch.
Lập danh sách toàn bộ các trường hợp nghi nhiễm về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Để chuyển thông tin tiến hành truy vết tại nơi cư trú.
Tiến hành vệ sinh khử khuẩn toàn bộ bệnh viện.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị chuyển thành bệnh viện.
Chuyên điều trị cho bệnh nhân covid 19.
Do đó, bệnh viện chỉ còn 63 bệnh nhân đang điều trị nội trú ở các khoa khác.
Tất cả các bệnh nhân này cũng đã có kết quả âm tính với SARS cov hai.